Thưa quý vị và các bạn, về với huyện Hữu Lũng thuộc tỉnh Lạng Sơn thì quý vị và các bạn hãy ghé thăm một ngôi đền rất nổi tiếng ở nơi đây, đó chính là đền Bắc Lệ hay còn gọi là Bắc Lệ Linh Từ.